Tại phiên họp thứ ba của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng tiêu chí trường hợp cụ thể được phép nổ súng cần được quy định rõ hơn.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, quy định nổ súng được quy định như dự thảo luật chưa cụ thể, còn chung chung khó vận dụng trong thực tiễn.
Một số trường hợp cụ thể người thi hành công vụ không thể nhận biết, do đó đề nghị quy định tiêu chí cụ thể, rõ ràng hơn, đồng thời đề nghị cân nhắc việc mở rộng tình huống nổ súng để quy định phù hợp với chính sách xử lý hình sự.
Đồng tình với cơ quan thẩm tra, bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội cho rằng đây là luật rất quan trọng, có tác động đến quyền sống, tính mạng, sức khỏe của con người.
Tuy nhiên, trong báo cáo của chính phủ mới chỉ tổng kết công tác quản lý thời gian qua, chứ chưa có đánh giá về việc sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ như thế nào, nhất là các trường hợp được nổ súng trong thời gian qua có vấn đề gì hay không.
Theo dự kiến, dự án luật này sẽ được trình Quốc hội xem xét và thảo luận trong kỳ họp thứ hai sắp diễn ra.